Liên quan đến vụ cháy hơn 1.000 m2 nhà xưởng tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Silicon VP thuộc huyện Đức Hòa.
Công an tỉnh Long An cho biết vẫn đang tiếp tục kiểm tra hiện trường để tìm kiếm một công nhân bị mất tích.
Vụ cháy khiến 4 người bị thương đang được chữa trị tại các bệnh viện gồm Nguyễn Vũ Luân, Nguyễn Thanh Hải là bố của Luân.
Lâm Dết và Biện Văn Tấn. Anh Hải bị bỏng nhẹ đã được xuất viện, nhưng con trai Vũ Luân bị đa chấn thương đang được điều trị tích cực.
Trường hợp mất tích được xác định là Nguyễn Văn Lợi, quê Kiên Giang, phụ trách quét dọn khu vực tầng trệt kho nguyên liệu.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 10 tháng 12, tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Silicon VP xảy ra vụ cháy lớn kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Thiêu dụi toàn bộ máy móc sản phẩm của công ty.